Nhằm thúc đẩy mối quan hệ hợp tác trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật giữa Việt Nam và các nước trên thế giới.
Vừa qua, Cục Nghệ thuật biểu diễn Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức Liên hoan múa rối quốc tế lần thứ 5 Hà Nội năm hai nghìn.
Tham dự liên hoan năm nay có 7 đơn vị nghệ thuật quốc tế gồm Campuchia, Lào, Philippines, Thái Lan, Wallonie, Brussels, Bỉ, Pháp, Brazil.
Và bốn đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp Việt Nam: Nhà hát Múa rối Việt Nam, Nhà hát Múa rối Thăng Long Hà Nội.
Đoàn nghệ thuật múa rối Hải Phòng, đoàn nghệ thuật múa rối thành phố Hồ Chí Minh.
Ở cuộc liên hoan lần này thì chúng tôi cố gắng để tạo ra một sự giao thoa văn hóa trong cái quá trình hội nhập quốc tế.
Nhưng mà chúng tôi cũng nghĩ là văn hóa luôn là cái nền tảng và phát huy văn hóa thì cũng chính là thúc đẩy kinh tế.
Do vậy mà trong thời gian vừa qua thì Bộ Văn hóa cố gắng tổ chức rất nhiều các hoạt động giao lưu văn hóa.
Để mà tạo cái điều kiện cho chúng ta có gặp gỡ cũng như là các bạn bè quốc tế đến với Việt Nam.
Và chính giao lưu văn hóa là quảng bá cho đất nước cũng như quảng bá cho du lịch Việt Nam.
Các đoàn sẽ trình diễn tác phẩm múa rối được dàn dựng theo nhiều loại hình như rối nước, rối que, rối tay, rối đen, rối bóng, rối mặt nạ.
Ban tổ chức sẽ tặng giải vàng, giải bạc cho các tiết mục, chương trình nghệ sĩ biểu diễn đạt chất lượng chuyên môn cao.
Bên cạnh đó, còn một số giải phụ dành cho nghệ sĩ, nhóm nghệ sĩ có nhiều tìm tòi sáng tạo độc đáo.
Các nghệ sĩ đều rất.
Là muốn tham gia bởi vì là khi nghệ sĩ tham gia thì được học hỏi bạn quốc tế.
Qua các tiết mục của đoàn bạn mình có thể rút ra kinh nghiệm cho mình.
Mình học hỏi được rất nhiều điều từ các cái vai diễn, các cái vở diễn của các đoàn bạn.
Rất là tốt cho một người làm nghề nghệ thuật.
Đặc biệt là cho các người nghệ sĩ múa rối thì có sự học hỏi, thì là một ý nghĩa rất là tốt.
Liên hoan sẽ diễn ra đến hết ngày 15 tháng 10 năm 2018.
Tại Trung tâm Biểu diễn Nghệ thuật Âu Cơ, số 8 Huỳnh Thúc Kháng, Ba Đình, Hà Nội.
Nhà hát Múa rối Việt Nam, 361 Trường Trinh, Thanh Xuân, Hà Nội.
Nhà hát Múa rối Thăng Long, 57B Đinh Tiên Hoàng, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhà thi đấu thể thao, khu Văn Công Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đây là cơ hội cho khán giả thủ đô Hà Nội được thưởng thức.
Nhiều loại hình múa rối nghệ thuật đặc sắc trên thế giới.